Hôm qua ngày 2 tháng 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã trực tiếp ra quân xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Theo Nghị định số 100, tăng mức xử phạt đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông sử dụng bia rượu.
Đặc biệt là trong dịp gần Tết Nguyên đán này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên tại đội cảnh sát giao thông số 6, nút giao thông Xuân Thủy, Cầu Giấy.
Tại nút giao Xuân Thủy, quận Cầu Giấy, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều trường hợp người điều khiển phương tiện giao thông xe máy vi phạm nồng độ cồn.
Ngoài các trường hợp chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông, vẫn có nhiều người tỏ thái độ không chịu hợp tác, có hành vi chống đối.
Theo Nghị định 100 năm 2019 của Chính phủ, các quy định về xử phạt liên quan đến nồng độ cồn đều tăng mạnh.
Cụ thể nồng độ cồn áp dụng với xe máy là từ 0 đến 0,24 mg trên một lít.
Khí thở, mức phạt 2 triệu đến 3 triệu.
Đến 0,4 mg trên một lít khí thở, mức phạt 4 triệu đến 5 triệu.
Mg trên một lít khí thở trở lên, mức phạt 6 đến 8 triệu đồng.
Như vậy chỉ cần có nồng độ cồn trong người thì đã bị coi là vi phạm.
Tương tự như vậy, mức phạt cao nhất với người đi xe đạp vi phạm nồng độ cồn là 800.000 đồng và đối với ô tô là 40 triệu đồng.
Ngoài ra, người vi phạm còn bị áp dụng hình phạt bổ sung là tước giấy phép lái xe có thời hạn đến 2 năm.
Trong đợt cao điểm này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trong đó tập trung vào kiểm tra xử lý nghiêm với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.